Tổng công ty dầu Việt Nam PVOil công bố đã sẵn sàng cho việc kinh doanh đại trà xăng sinh học E5 RON 92 từ ngày 15 tháng 12, sớm hơn so với tiến độ do chính phủ chỉ đạo.
Cụ thể, tính đến thời điểm hiện tại, Tổng công ty Dầu Việt Nam đã cơ bản hoàn thành công tác chuẩn bị cho lộ trình kinh doanh đại trà xăng sinh học E5 RON 92.
Trong đó bảo đảm công tác đầu tư, cải tạo, nâng cấp cơ sở hạ tầng, nguồn cung, kế hoạch sản xuất, vận chuyển xăng E5 RON 92 từ nơi pha chế đến kho trung chuyển.
Hệ thống phân phối cửa hàng bán lẻ trên toàn quốc cũng như cung ứng ra thị trường.
Tổng công ty dầu Việt Nam đã đầu tư phục vụ cho việc kinh doanh đại trà xăng sinh học E5 RON 92 ước tính lên đến gần 100 tỷ đồng.